Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Đại sứ Phần Lan tại Việt Nam Inka Pekka Simila, Đại sứ Hy Lạp tại Việt Nam Nikos Kanelos tới chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Tại buổi tiếp, Đại sứ Phần Lan tại Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá quan hệ song phương Việt Nam và Phần Lan đã và đang phát triển rất tích cực trên các lĩnh vực, đặc biệt là về chính trị ngoại giao, thương mại và hợp tác phát triển.
Chủ tịch nước đánh giá cao việc hai bên triển khai hiệu quả chương trình đối tác đổi mới sáng tạo Việt Nam Phần Lan giai đoạn 2 IPP 2 và ký kết bản ghi nhớ về hợp tác giữa Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam và quỹ TEKES Phần Lan vào tháng 3 năm 2016.
Đại sứ Inka Pekka Simila cho biết, Phần Lan và Việt Nam còn nhiều tiềm năng hợp tác.
Chuyến thăm chính thức Phần Lan của Phó Chủ tịch nước Việt Nam Đặng Thị Ngọc Thịnh dự kiến vào tháng 10 năm 2017 sẽ là dịp.
Để hai nước nâng tầm hợp tác trong một số lĩnh vực có nhiều tiềm năng, nhất là về kinh tế thương mại, giáo dục, công nghệ.
Trong buổi tiếp đại sứ Hy Lạp tại Việt Nam Nikos Kanellos, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai nước tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên lĩnh vực mà Việt Nam có nhu cầu và Hy Lạp có thế mạnh như kinh tế biển, hàng hải, đóng tàu, nông nghiệp, du lịch.
Về phần mình, Đại sứ Nikos Kanellos đánh giá đất nước và người dân Việt Nam là một điển hình về tinh thần can đảm, mạnh mẽ.
Nhờ đó Việt Nam thành công trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và phát triển đất nước, đồng thời khẳng định trên cương vị mới sẽ tiếp tục đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam với các nước.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội đã có buổi gặp mặt trưởng các cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam tại nước ngoài, nhiệm kỳ.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trưởng các cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam tại nước ngoài.
Có trách nhiệm phát triển các mối quan hệ sâu sắc và thực chất hơn, chú ý xử lý tốt những vướng mắc còn tồn tại, phối hợp với các cơ quan, tổ chức và doanh nghiệp trong nước để quảng bá tiềm năng, thu hút đầu tư nước ngoài cho Việt Nam.
chúc mừng trưởng các cơ quan đại diện ngoại giao của việt nam tại nước ngoài nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng đây là một trong những trọng trách vinh quang mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao cho.
chủ tịch quốc hội căn dặn trưởng các cơ quan đại diện ngoại giao của việt nam
Dặn trưởng các cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam tại nước ngoài cần chú trọng chăm lo công tác kiều bào và bảo hộ công dân, là chỗ dựa về tinh thần, thông tin pháp lý cho bà con và doanh nghiệp Việt Nam.
Đồng thời vận động chính giới nước sở tại tạo mọi điều kiện thuận lợi cho kiều bào hội nhập thành công vào đời sống chính trị, kinh tế xã hội của nước sở tại.

phó chủ tịch nước đặng thị ngọc thịnh cũng đã đến viếng đền thờ côn đảo thăm di tích nhà tù côn đảo

Khiến các nước Tây Ban Căng nói riêng và khu vực Ban Căng nói chung đặc biệt chú ý.
Việc đạt được thỏa thuận thành lập khu vực kinh tế chung.
Cùng với các dự án kết nối mới về kinh tế là điều được cả hai bên cùng hoan nghênh.
Có những đề xuất khác nhau, phiên bản khác nhau của hiệp định đã được đưa ra.
Và cơ bản, chúng tôi đã đạt được sự đồng thuận về thuật ngữ khu vực kinh tế chung.
Chúng tôi hài lòng với những gì đã đạt được tại thời điểm này và tin rằng điều này là rất cần thiết.
Bất chấp việc EU đã khởi động nhiều cuộc đàm phán về quy chế thành viên với các nước Ban Căng.
Cho tới nay mới chỉ có hai quốc gia là Croatia và Slovenia trở thành thành viên của EU.
Trong khi đó, EU đã loại bỏ bất kỳ khả năng mở rộng thêm nào trước năm 2020.
Như vậy, con đường gia nhập EU của các nước Ban Căng cũng không hề dễ dàng.
Khi Nga có phản ứng khá gai gắt trước sự chú ý của EU đối với các nước trong khu vực này.
Mỹ đã chính thức thông báo với Hàn Quốc về đề xuất khởi động tiến trình thương lượng lại Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa hai nước, vốn đã có hiệu lực từ năm 2000.
Động thái này được cho là không bất ngờ bởi Tổng thống Mỹ Donald Trump lâu nay đã tuyên bố muốn điều chỉnh FTA với Hàn Quốc vì thỏa thuận này bất lợi cho phía Mỹ.
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ đã gửi thư tới Bộ Thương mại Hàn Quốc kêu gọi tổ chức một cuộc họp đặc biệt của Ủy ban chung về Hiệp định Thương mại Tự do Mỹ-Hàn Quốc tại Washington vào tháng tới.
Để bắt đầu tiến trình thương lượng lại và xem xét các điều chỉnh cần thiết đối với thỏa thuận này.
Trong khi đó, Bộ Thương mại Hàn Quốc khẳng định chấp thuận đề nghị của phía Mỹ, cũng như xem xét các nguyên nhân của tình trạng mất cân bằng thương mại song phương.
Hàn Quốc sẽ cử đại diện cấp cao tới Mỹ để thảo luận về lịch trình và chương trình nghị sự cụ thể.
Một tòa án tại Nga hôm nay đã kết án từ 11 đến 20 năm tù giam đối với 5 đối tượng tham gia vụ sát.
Hại cựu phó thủ tướng Boris Nemtsov.
Trong bản án được thẩm phán Yuri Zhitnikov công bố tại phòng xử án Moscow sau phiên xét xử kéo dài.
Đối tượng Daud Dadeev, kẻ trực tiếp nổ súng sát hại ông Nemtsov, bị kết án 20 năm tù giam.
Trong khi bốn đối tượng còn lại bị tuyên phạt từ 11 đến 19 năm tù giam.
Ông Nemtsov bị bắn chết khi đang đi bộ cùng với một người phụ nữ tại trung tâm thủ đô Moscow.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã lên án vụ sát hại tàn bạo này.
Và cho rằng đây có thể là một vụ giết thuê.
Ông Nemtsov nổi tiếng là một nhà cải cách hàng đầu của Nga.
Đã từng giúp thành lập và lãnh đạo một số đảng và nhóm đối lập tại Nga.
Tại Pháp, một tòa án ở nước này vừa ra phán quyết tập đoàn Google không phải trả hơn 1,1 tỷ euro tiền nợ thuế.
Theo tuyên bố của chính phủ Pháp đưa ra trước đó.
Hiện chính phủ Pháp đang xem xét.
Kháng cáo, khẳng định đã đến lúc Google và các tập đoàn công nghệ lớn của Mỹ.
Cần phải làm tròn bổn phận với các nước châu Âu.
Phán quyết cuối cùng của tòa án Pháp nêu rõ, công ty Google Ireland Limited của Pháp.
Không phải trả thuế tại nước này trong khoảng thời gian từ năm 2005 đến năm hai nghìn mười.
Qua đó bác yêu cầu của chính phủ đòi tập đoàn này phải thanh toán khoản nợ thuế trong giai đoạn kể trên.
Chính phủ Pháp tuyên bố đang xem xét kháng cáo và các tập đoàn lớn như Google.
Phải chi trả số tiền thuế còn thiếu.
Trước đó, Google cùng một số quốc gia châu Âu như Italia và Anh.
Đã nảy sinh mâu thuẫn về sự chênh lệch giữa khoản thuế phải đóng và thực đóng mà tập đoàn cần chi trả.
Nguyên nhân dẫn đến việc Google tuy hoạt động kinh doanh và thuê nhân viên tại các quốc gia châu Âu.
Nhưng lại tập trung mọi báo cáo doanh thu về chi nhánh tại Ireland để hưởng mức thuế thấp.
Với lỗ hổng pháp lý này, Google chỉ phải trả 6,7 triệu euro tiền thuế doanh nghiệp tại Pháp trong năm 2015.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.